Xâm hại tình dục trẻ em, im lặng hay lên tiếng là chủ đề của buổi tọa đàm về thực trạng trẻ em bị xâm hại tại Việt Nam diễn ra chiều nay tại Hà Nội.
Thực trạng xâm hại tình dục trẻ em tại Việt Nam đang ngày càng nghiêm trọng khi liên tiếp xảy ra những vụ việc chấn động trong thời gian gần đây.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng nêu trên, nhưng quan trọng hơn là nhiều bên liên quan như cơ quan thực thi pháp luật, cơ quan hành pháp, tổ chức xã hội, truyền thông.
Chưa có phản ứng thích hợp để xử lý hoặc các nạn nhân và gia đình nạn nhân im lặng, không dám lên tiếng tố cáo. Về cơ bản thường là bao giờ cần phải một cái sự hợp tác từ bên phía bị hại. Nếu như bên phía bị hại mà họ đang lo sợ cái câu chuyện đời tư của họ bị lộ ra quá nhiều, hoặc là những cái này chúng ta gọi là trong những cái vết nhơ do cái cách nhìn thôi. Nếu như đã bị xâm hại mà người ta đang bị quyền lợi, người ta đang bị những cái hành vi vi phạm pháp luật khác xâm hại đến quyền của họ, họ có quyền từ bỏ cái quyền của nhân thân của họ, tức là quyền bí mật đời tư, quyền về danh dự nhân phẩm, để họ có thể đấu tranh trực tiếp và trực diện đối với những cái tội phạm, cái hành vi vi phạm đó. Ở đây thì thực ra là trong cái xã hội của mình nó đang khó trong cái.
Thực tế cho thấy khi các trường hợp này xảy ra, các phản ứng và hành động của các bên liên quan đã chưa được kịp thời và hiệu quả.
Dẫn tới thiếu các hoạt động can thiệp phù hợp.
Sự chậm trễ này đã tạo nên những hậu quả to lớn về tâm lý, sức khỏe, gia đình của các cháu cũng như ảnh hưởng lâu dài cho xã hội. Trước hết là ta phải khẳng định với nhau rằng xâm hại tình dục trẻ em là một tội ác. Và nếu mà im lặng cũng là một sự đồng lõa với cái tội ác này. Mà trong thời gian vừa rồi thì chúng ta thấy có một số vụ việc mà cái sự im lặng, sự chậm trễ này gây một cái bức xúc rất là ghê gớm. Tất nhiên là đã có những các cái giải thích của các cơ quan chức năng là nó phải theo quy trình.
Nó phải từ từ, nó phải thế này thế khác, nhưng chúng ta không thể chấp nhận một cái sự im lặng và sự chậm trễ như thế được.
Vì là em bé, những các cái vấn đề mà em bé bị xâm hại rồi em bé bị lạm dụng các thứ là nó có chứng cứ, mà chứng cứ nó có thể mất đi theo thời gian.
Làm sao mà chúng ta lại có thể để đến vài ba tháng, đến 7, 8 tháng mà những vụ việc như thế mà sờ sờ ra như vậy.
Tất nhiên là đã có một số ý kiến cho rằng là nó chưa đến mức độ như thế.
Phải từ từ, phải điều tra rất cẩn thận không để tránh cái sự oan sai.
Không thể nào mà có thể chậm trễ mức độ 7 8 tháng cả năm như vậy được.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, từ năm 2010 đến năm 2013.
Số vụ xâm hại tình dục trẻ em bị phát hiện đã tăng gần gấp đôi, từ 867 vụ lên 1.544 vụ vào năm 2014.
Trung bình mỗi năm có khoảng 1.000 em bị xâm hại tình dục, tức 8 giờ trôi qua sẽ có ít nhất một bé gái bị xâm hại tình dục.